Số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 toàn cầu đã ghi nhận hơn 40 triệu ca.
Trong đó có hơn 1 triệu người đã tử vong, số ca bình phục là hơn 30 triệu ca.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch COVID-19.
Với trên 8,3 triệu người mắc và hơn 224.700 trường hợp tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ đã ghi nhận thêm hơn 39.200 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại tâm dịch COVID-19 lớn thứ hai thế giới là Ấn Độ.
Trên 55.000 ca mắc COVID-19 mới đã được ghi nhận trong ngày 18 tháng 10.
Nâng tổng số trường hợp mắc bệnh tại quốc gia này lên hơn 7,5 triệu người.
Hơn 114.600 người đã thiệt mạng vì COVID-19 tại Ấn Độ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở khu vực châu Á Thái Bình Dương đang ở mức báo động lo ngại.
Ngoài Ấn Độ, các nước Đông Nam Á cũng ghi nhận số ca nhiễm mới tăng nhanh với hàng nghìn ca nhiễm mỗi ngày.
Tại châu Âu, Italia đã phải ban hành sắc lệnh mới.
Như đóng cửa quảng trường và đường phố ở các khu vực trung tâm thủ đô sau 21 giờ.
Ở các khu vực trung tâm đô thị sau 21 giờ.
Đình chỉ các cuộc họp, hội nghị, hạn chế thời gian hoạt động của các quán bar.
Hạn chế hoạt động của các phương tiện giao thông công cộng.
Các trường trung học phổ thông không được mở cửa trước 9 giờ sáng.